Phú Lương, đơn vị điều động xe chữa cháy cùng cán bộ chiến sĩ đến hiện trường. Ngôi nhà bị cháy là nhà dân kết hợp với thuê trọ cao 3 tầng. Đám cháy xuất phát từ tầng 1 của ngôi nhà, diện tích cháy khoảng 20 m2. Sau khoảng 3 phút triển khai đội hình chữa cháy, đám cháy cơ bản được khống chế. Người dân cứu được 2 người mắc kẹt, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ cứu được 3 người, còn 4 người tự thoát nạn qua lối thoát nạn khẩn cấp sang nhà bên cạnh. Vụ hỏa hoạn không gây thiệt hại về người. Liên quan đến vụ cháy trên, Công an quận Hà Đông cho biết lực lượng chức năng đang thống kê thiệt hại tài sản và điều tra nguyên nhân.
Ngôi nhà cháy cao 3 tầng, diện tích tầng 1 khoảng 20 m2, được dùng làm nơi để xe máy và chứa nhiều máy giặt, đồ đi làm của người thuê trọ.
Ngôi nhà này cách quốc lộ 6 khoảng 300 m và nằm trong ngõ nhỏ khoảng 2 m nên khi xảy ra hỏa hoạn, xe chữa cháy không thể tiếp cận trực tiếp.
Tầng 3 và tầng 2 của ngôi nhà được quây kín bởi lồng sắt, tấm nhựa và lợp mái tôn.
Khi phát hiện các nạn nhân bị mắc kẹt, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Hà Đông đã phải cắt chuồng cọp để giải cứu các nạn nhân.
Theo nhân chứng có mặt tại hiện trường, các khu vực quây lồng sắt ở tầng 2 và tầng 3 đã được chủ nhà mở lối thoát và chuẩn bị thang tre để phòng khi có sự cố.
Tuy nhiên do đám cháy xảy ra đột ngột nên người dân hoảng sợ không thoát xuống bằng lối này.
Là một trong những người đầu tiên chứng kiến vụ cháy, ông Nguyễn Anh Nhân, 85 tuổi, sống gần hiện trường cho biết.
Sáng sớm cùng ngày khi đang ở trong nhà thì nghe thấy tiếng kêu cứu của người dân.
Ông chạy ra ngoài thì phát hiện khói đen đang bao trùm căn nhà 3 tầng bên cạnh nên đã hô hoán người dân dập lửa, đồng thời báo cáo lực lượng chức năng.
Ông Nhân cho biết ông thấy hai nạn nhân nữ đang ở ban công tầng 3 chi hô.
Một lúc sau có một nam thanh niên mặc áo trắng nhanh chóng giải cứu các nạn nhân bị mắc kẹt ra bên ngoài.
Theo ông Nhân, sự việc diễn ra rất nhanh nên người dân không biết thanh niên này là ai.
Thanh niên này đã bỏ xe máy ở đầu ngõ và chạy vào cứu các nạn nhân, sau đó cũng rời đi luôn.
Theo một cán bộ công an quận Hà Đông có mặt tại hiện trường, ngôi nhà xảy ra vụ cháy được quây chuồng cọp ở tầng 2 và tầng 3.
Sau khi được địa phương tuyên truyền về phòng cháy chữa cháy, chủ nhà trọ đã mở lối thoát.
Cán bộ công an cho biết nếu chủ nhà trọ không mở lối thoát này từ trước thì hôm nay sẽ có người gặp nạn.
Là một trong số những cán bộ cảnh sát phòng cháy chữa cháy trực tiếp tham gia chữa cháy và cứu người trong vụ hỏa hoạn.
Trung úy Bùi Viết Kết, cán bộ đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ, Công an quận Hà Đông cho biết.
Khoảng 5 giờ 30 cùng ngày, đơn vị nhận được tin báo cháy từ trung tâm chỉ huy thành phố Hà Nội.
Ngay lập tức anh cùng với các cán bộ chiến sĩ trong đơn vị lên đường tham gia chữa cháy.
Trung úy Kết cho biết khi tiếp cận hiện trường, lực lượng chức năng thấy ngôi nhà ba tầng đang bốc khói nghi ngút.
Đám cháy được xác định xuất phát từ tầng 1, khói đen đã bao trùm tầng 2 và 3.
Khu vực này đang có nhiều người mắc kẹt.
Ngay lập tức anh Kết cùng với đồng đội đã chia thành các mũi chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Trung úy Kết chia sẻ anh cùng với ba chiến sĩ dùng thang leo lên mái tôn nhà bên cạnh rồi tiếp tục sử dụng thang để tiếp cận hiện trường.
Các chiến sĩ đã dùng búa và kìm phá bỏ ô cửa cắt ở tầng 2, phá lan can của tầng 3 để đưa ba nạn nhân thoát xuống.
Theo vị trung úy, khu vực xảy ra cháy tại tầng 1 là nơi để xe, máy giặt và nhiều đồ dùng khác của chủ nhà.
Yếu tố khiến 9 nạn nhân thoát nạn là do vụ cháy xảy ra vào sáng sớm.
Có người phát hiện ra và những người trong ngôi nhà xảy ra cháy đều được hướng dẫn về phòng cháy chữa cháy.
Mới đây cũng tại Hà Nội.
Theo thông tin từ Công an quận Hoàn Kiếm, Hà Nội, vào khoảng 9 giờ 30 phút.
Sáng 28 tháng 5, một vụ cháy xảy ra tại một nhà hàng lẩu trên phố Hàng Hành, quận Hoàn Kiếm.
Tuy nhiên, nhờ được trang bị kiến thức phòng cháy chữa cháy.
Người dân và chủ cửa hàng đã kịp thời dập tắt đám cháy, không để đám cháy bùng phát mất kiểm soát.
Khi phát hiện vụ cháy tại cửa hàng lẩu tại số 12 phố Hàng Hành.
Chủ cửa hàng này nhanh chóng hô hoán, báo động cho người dân xung quanh.
Ngay lập tức, người dân địa phương đã phối hợp chữa cháy.
Mỗi người một việc, người dùng bình cứu hỏa dập lửa, người cắt cầu giao điện.
Người hô hoán gọi điện thoại 114 báo cho lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an quận Hoàn Kiếm và công an phường sở tại.
Với sự nhanh chóng, chủ động của người dân và lực lượng chữa cháy tại chỗ.
Đám cháy nhanh chóng được khoanh vùng, không cháy lan và dập tắt hoàn toàn.
Do đây là tuyến phố có nhiều khách sạn, quán cà phê với nhiều khách nước ngoài lưu trú.
Khi xảy ra cháy, nhiều người dân hiếu kỳ tập trung đứng theo dõi khiến cho phố Hàng Hành giao thông gặp khó khăn.
Theo công an quận Hoàn Kiếm, đám cháy xảy ra tại nhà ở kết hợp kinh doanh.
Vị trí cháy xảy ra tại gác xép của nhà cao 4 tầng.
Tầng 1 gác xép bán hàng ăn, khu vực cháy tại phòng ở tầng 2, diện tích cháy khoảng 2 m 2, không có thiệt hại về người.
Hiện tại cơ quan chức năng đang tiếp tục làm rõ nguyên nhân vụ cháy.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình của chúng tôi. Những thông tin mới nhất liên quan sẽ được chúng tôi.
Cập nhật và gửi đến quý vị trong những video tiếp theo. Cảm ơn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.